Hiện nay, nuôi biển đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế biển nhằm đưa nước ta trở thành một quốc gia mạnh về biển, giàu từ biển trong thế kỷ của biển và đại dương.
Để cụ thể hóa chiến lược này, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 1664 phê duyệt đề án nuôi biển đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đề án đặt mục tiêu đến năm 2025, diện tích nuôi biển đạt 280.000 hecta, sản lượng 850.000 tấn, kim ngạch xuất khẩu 0,8 đến 1 tỷ đô la Mỹ.
Đến năm 2030, diện tích nuôi biển đạt 300.000 hecta, sản lượng 1,45 triệu tấn, kim ngạch xuất khẩu đạt 1,8 đến 2 tỷ đô la Mỹ.
Định hướng phát triển ngành nuôi biển của nước ta thời gian tới là phát triển nuôi biển công nghiệp với công nghệ tiên tiến, quy hoạch chặt chẽ, phương thức quản lý hiện đại.
Một số địa phương đang đi đầu trong giảm đánh bắt, tăng nuôi trồng như Quảng Ninh, Phú Yên đã phát triển nuôi biển cả trong vùng ven bờ.
Đây cũng là tiền đề để đưa ngành nuôi biển phát triển theo hướng công nghiệp xa bờ, phát huy tối đa giá trị đa dụng của hệ sinh thái biển Việt Nam.
Theo thông tin từ Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, Thụy Sĩ là quốc gia không có biển nên nhập khẩu hầu như toàn bộ lượng thủy sản tiêu dùng hàng năm.
Mỗi năm Thụy Sĩ tiêu thụ 75.000 đến 80.000 tấn thủy sản các loại.
năm hai nghìn hai mươi ba và đầu năm hai nghìn hai mươi bốn thụy sĩ có xu hướng tăng nhập khẩu
Thụy Sĩ có xu hướng tăng nhập khẩu thủy sản từ các thị trường châu Âu, giảm nhập khẩu từ các thị trường ngoài châu Âu.
Việt Nam là thị trường cung cấp thủy sản lớn thứ năm cho Thụy Sĩ trong tháng 1 năm 2024 với giá trị đạt hơn 5 triệu đô la Mỹ, giảm 38% so với cùng kỳ năm trước.
Thị phần thủy sản Việt Nam trong tổng nhập khẩu của Thụy Sĩ cũng giảm.
Nguyên nhân là do Thụy Sĩ cho rằng đánh bắt hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU là vấn đề toàn cầu, đe dọa hệ sinh thái biển và hoạt động đánh bắt bền vững.
Và nếu trong giai đoạn tới, Việt Nam vẫn chưa tháo gỡ được thẻ vàng EU về đánh bắt thủy sản thì sẽ tiếp tục gặp khó trong việc xuất khẩu các sản phẩm này sang Thụy Sĩ.
Với chiều dài bờ biển lên đến 3.260 km.
Việt Nam nằm trong số 10 quốc gia có chỉ số cao nhất về chiều dài bờ biển do diện tích lãnh thổ chứa đựng nhiều hệ sinh thái quan trọng và nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú đa dạng.
Theo các số liệu thống kê, trữ lượng cá ở vùng biển nước ta là khoảng 5 triệu tấn một năm, trữ lượng cá có thể đánh bắt hàng năm khoảng 2,3 triệu tấn.
Trong bối cảnh nguồn lợi thủy sản tự nhiên ngày càng cạn kiệt và nỗ lực gỡ thẻ vàng IUU.
Việc kết hợp giữa đánh bắt an toàn và phát triển nuôi biển theo hướng công nghiệp hiện đại, bền vững là hết sức cấp thiết.
Tại 28 tỉnh thành ven biển, Đảng bộ, chính quyền các địa phương đều hướng mạnh ưu tiên cho chủ trương chính sách về kinh tế biển.
Tìm cách khai thác, phát huy tối đa lợi thế theo nghị quyết số 36.
Việc giảm khai thác, tăng nuôi trồng đã được các địa phương ven biển tập trung triển khai.
Tìm cách khai thác, phát huy tối đa lợi thế này theo nghị quyết 36.
Đặc biệt trong hành trình chống khai thác IUU, Phú Yên là một điểm sáng khi 5 năm qua không có tàu cá vi phạm khai thác vùng biển nước ngoài.
Đồng thời Phú Yên cũng dần hình thành khu vực nuôi biển cho giá trị kinh tế cao. Không chỉ đảm bảo minh bạch.
Một giấy phép cho một dự án nuôi biển phải qua 5 bộ ngành: Bộ Quốc phòng, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nông nghiệp, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Sự chồng chéo trong quản lý cùng với thiếu quy hoạch không gian biển đã khiến các địa phương lúng túng, khó giao mặt biển cho doanh nghiệp đầu tư.